Đáng chú ý nhất sẽ là diễn biến thời tiết trên biển.
Cụ thể, sau khi bão số 7 suy yếu thì hiện tại đã xuất hiện cơn bão mới.
Với tên quốc tế là Kompasu đang di chuyển dần vào Biển Đông.
Vào hồi 7 giờ ngày 11 tháng 10, vị trí tâm bão ở cách đảo Luzon, Philippines.
Km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Trong những giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
Và đi vào Biển Đông mạnh thêm.
Dự báo đến 7 giờ ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão nằm ở ngay trên vùng biển.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Bình và tiếp tục đi với liền nước ta.
Do ảnh hưởng của bão nên từ sáng ngày hôm nay ở khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9, đêm tăng lên cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trên vùng biển khu vực Bắc Biển Đông.
Là ở cấp 3.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền, do các hình thế gây mưa đã suy yếu.
Nên từ ngày mai, tại khu vực các tỉnh ở phía đông Bắc Bộ mưa sẽ giảm nhanh.
Nền nhiệt tăng lên ngưỡng là từ 19 đến 29 độ.
Tuy nhiên sự giảm mưa này không kéo dài lâu bởi đến đêm ngày 13 tháng 10.
Do ảnh hưởng của cơn bão Kompasu đã phân tích ở trên.
Thì mưa rông sẽ tăng mạnh trở lại với nhiều điểm xuất hiện mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió.
Mạnh. Mưa lớn cũng khiến nền nhiệt trên khu vực giảm từ 1 đến 2 độ.
Trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Chỉ xuất hiện mưa lác đác vài nơi với nền nhiệt cao nhất ngày.
Tăng nhẹ lên ngưỡng là từ 26 đến 29 độ, trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Sau đó cũng do ảnh hưởng của bão thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh.
Không loại trừ khả năng xuất hiện những điểm mưa to đến rất to.
Đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Cùng với đó là nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất trên toàn Bắc Bộ.
Cũng bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Lui xuống khu vực Trung Bộ, từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và 2 ngày tới, mưa cũng tạm thời giảm.
Với nền nhiệt tăng nhẹ lên ngưỡng là từ 21 đến 30 độ.
Trời lạnh về đêm và sáng.
Sau đó cũng từ đêm ngày 13 tháng 10, mưa rông trên khu vực sẽ tăng.
Cả về diện và lượng, với nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to.
Cùng nền nhiệt giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong 2 ngày tới có mưa rào và rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Với nền nhiệt cao nhất trong ngưỡng là từ 31 đến 34 độ.
Sau đó từ đêm ngày 13 thì phần phía bắc của khu vực.
Cũng xuất hiện nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to.
Cùng nền nhiệt giảm nhẹ đôi chút.
sự xuất hiện của cơn bão kompassu khiến cho gió tây nam và đà nẵng
Du khiến cho gió Tây Nam hoạt động mạnh dần lên.
Vì thế mà trong 3 ngày tới, ở khu vực Tây Nguyên.
Sẽ có mưa vừa, mưa to và rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to với tổng lượng mưa.
Từ nay đến khoảng ngày 13 tháng 10.
Sẽ phổ biến trong khoảng là từ 100 đến 200 mm một đợt.
Có nơi còn trên 250 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Do có mưa nên nền nhiệt trong những ngày tới lại giảm.
giao động là từ 19 đến 30 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng có mưa rào và dông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Có lượng mưa có thể đạt mức là từ 100 đến 200 mm một đợt.
Người dân nơi đây cũng cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Cũng như là hiện tượng ngập úng của đô thị.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực không quá cao.
Trưa chiều giao động từ 30 đến 33 độ.